cũng tại phường An Bình nên đến để tìm vợ. Tại đây Tiến gặp và dùng dao tấn công N ngay tại dãy trọ và hậu quả N tử vong tại chỗ. Gây án xong, Tiến đến cơ quan công an để đầu thú, khai nhận toàn bộ sự việc. Trước đó không lâu, cũng vì mâu thuẫn tình cảm, một gã đàn ông đã đâm tử vong vợ cũ và bạn nhậu khi thấy hai người này đang ngồi choàng vai nhau tâm sự trong nghĩa địa.
Ngày 18 tháng 12 năm 2023, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Và công an huyện Châu Đức đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân để điều tra vụ án mạng trên.
Vụ án mạng chồng sát hại vợ cũ xảy ra tại một nghĩa địa trên địa bàn huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào đêm 17 tháng 12 năm 2023.
Theo thông tin ban đầu, trưa 17 tháng 12 năm 2023, Mai Văn Kha, 40 tuổi, quê ở Cần Thơ, tạm trú tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức, ngồi nhậu chung với hai người bạn.
Vợ cũ là chị LTTG, 38 tuổi, ở xã Kim Long, huyện Châu Đức đã ly hôn với Kha vào tháng 11 vừa qua.
Và anh HTHN, 39 tuổi ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức.
Sau đó cả nhóm cùng nhau đi ra khu vực nghĩa địa xã Xà Bang tiếp tục nhậu và hát karaoke.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, hai người bạn và vợ cũ của Kha về trước, còn Kha tiếp tục nhậu chung với anh HTHN.
Sau đó Kha thấy anh N nhận được cuộc điện thoại của ai đó hẹn nhậu tiếp tại nghĩa địa.
Bực tức vì nghĩ rằng người gọi điện là vợ cũ, hẹn hò với tình mới là anh N, nên Kha đã quay về nhà lấy dao và trở lại khu vực nghĩa địa.
Lúc này Kha thấy vợ cũ và anh N đang ngồi choàng vai nhau tâm sự.
Nên lao vào tấn công vợ cũ nhiều nhát, khiến chị Dê tử vong tại chỗ.
Thấy vậy anh N lao vào căn ngăn thì bị Kha đâm tử vong.
Sau khi gây án sát hại vợ cũ và tình địch, Kha đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết Kha và chị Dê đã có với nhau ba con chung.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án mạng chồng sát hại vợ cũ này.
Trước đó ngày 23 tháng 9 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Văn Minh.
Sinh năm 1983, trú ở Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa, về tội sát hại người.
Minh chính là đối tượng đã sát hại anh Trần Văn Hát, sinh năm 1976, do mâu thuẫn ghen tuông gây xôn xao dư luận.
Sáng sớm ngày 19 tháng 9 năm 2022, người dân đi tập thể dục ở khu vực cầu Song Tháp, phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh.
Hốt hoảng phát hiện một người đàn ông bị gục bên cạnh chiếc xe máy, chảy nhiều máu nên hô hoán và báo với cơ quan công an.
Nhận được tin, Thượng tá Nguyễn Huy Hoàng.
Trưởng công an thành phố Từ Sơn đã cử một tổ công tác đến ngay hiện trường phối hợp đưa nạn nhân đi cấp cứu, xác minh làm rõ vụ việc.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Hát, ca trưởng của một công ty chuyên đúc thép trên địa bàn.
Anh Hát được đưa đến bệnh viện Từ Sơn cấp cứu. Do vết thương nặng nên được chuyển tiếp lên bệnh viện Đa khoa Bắc Ninh nhưng không qua khỏi.
Xác định đây là vụ trọng án, Công an thành phố Từ Sơn đã báo cáo ban giám đốc, Công an tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Được biết, hiện trường vụ án khá giống với vụ tai nạn giao thông vì đây là khu vực các xe chở sắt thường xuyên lưu thông, đặc biệt là vào ban đêm.
Tài sản của nạn nhân, xe máy, ví tiền không bị mất.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm, lực lượng chức năng xác định nạn nhân bị tử vong do hai vết thương gây ra bằng vật sắc nhọn.
Lần theo vết máu, lực lượng chức năng đã xác định được tại hiện trường chính của vụ án cách nơi nạn nhân tử vong khoảng 500 mét.
Từ kết quả trên, các điều tra viên xác định đây là vụ sát hại người.
Vậy tại sao nạn nhân lại bị sát hại?
Tại sao không bị mất tài sản?
Lực lượng chức năng đã hội ý xác định nạn nhân bị sát hại do mâu thuẫn cá nhân.
Có thể là mâu thuẫn làm ăn, sinh hoạt nợ nần tình ái, nên tập trung hướng điều tra vào các mối quan hệ của nạn nhân.
Đại tá Nguyễn Văn Huệ đã chỉ đạo lực lượng chức năng chia thành nhiều tổ công tác, vừa tổ chức khám nghiệm vừa rà soát các mối quan hệ của nạn nhân, gặp gỡ nhân chứng, người biết việc động viên trình báo.
Tuy nhiên, công tác này không thu thập được nhiều kết quả.
Vì camera không ghi được hình ảnh vụ án, có nhân chứng nhìn thấy một người đàn ông đi xe máy vung tay với nạn nhân, sau đó bỏ đi.
Nạn nhân vẫn tiếp tục lái xe đi nên cũng không nghĩ đó là vụ sát hại người.
Nhân chứng nhìn thấy nạn nhân thì không biết những gì xảy ra trước đó.
Nạn nhân Trần Văn Hát từ Hiệp Hòa Bắc Giang về Từ Sơn làm thuê công việc đúc sắt thép, ở cùng với 7 người khác, trong đó có con trai mình.
Hàng ngày tổ của anh Hát làm việc từ 22 giờ hôm trước đến 4 giờ 30 phút hôm sau thì nghỉ.
Sau khi nghỉ, anh Hát là người đi chợ, mua thực phẩm về nấu ăn bữa sáng và chiều.
Sau khi ăn sáng xong khoảng 7 đến 8 giờ thì tất cả đi ngủ, đến khoảng 15-16 giờ cùng ngày.
Anh Hát dậy chuẩn bị nấu ăn bữa chiều.
Sau khi ăn bữa chiều xong, khoảng 18 giờ cả nhóm lại tiếp tục đi ngủ, đến 22 giờ dậy đi làm.
Đơn vị đã tập trung giả soát các mối quan hệ nạn nhân, về quê của anh Hát ở Bắc Giang để xác minh xem anh Hát có nợ nần mâu thuẫn gì với ai không.
Tuy nhiên, tất cả những người biết anh Hát đều khẳng định.
Nạn nhân hiền lành tử tế, không mâu thuẫn với ai.
Chính vì vậy, công an đã tập trung vào mâu thuẫn tình ái và phát hiện anh Hát có quan hệ với chị Nguyễn Thị P.
Sinh năm 1980, trú tại phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, là người bán rau ở chợ Tháp, nên đã mời chị P lên làm việc.
Tuy nhiên, khi được hỏi về mối quan hệ với nạn nhân và thông tin xung quanh vụ án.
Chị P đều nói rằng chỉ quen biết anh Hát vì nạn nhân thường xuyên mua rau của mình và không khai báo gì thêm.
Vụ án gặp khó khăn, không có nhiều manh mối.
Nên lãnh đạo cán bộ cảnh sát công an Bắc Ninh đã đánh giá lại các mối quan hệ của nạn nhân và xác định.
Chị P có quan hệ khá thân thiết với nạn nhân, chứ không phải chỉ đơn thuần là người bán hàng mua hàng như người phụ nữ này khai trước đó.
Khi các điều tra viên đưa ra chứng cứ về việc anh Hát và P thường xuyên qua lại với nhau, biết không thể giấu được.
Nguyễn Thị P mới khai thật là có quen biết anh Hát từ năm 2021 vì anh Hát thường xuyên mua rau của P ở chợ Tháp.
Từ khoảng tháng 6 năm 2022.
Anh Hát với chị P có quan hệ tình cảm với nhau.
Ngoài anh Hát, người phụ nữ này còn có quan hệ tình cảm với Phạm Văn Minh, quê ở xã Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Làm thợ nấu sắt tại khu vực Chùa Dận, Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Quan hệ của Minh và chị P diễn ra một thời gian khá dài, từ 2015 khi Minh từ Thanh Hóa ra Bắc Ninh làm thuê.
Trước khi anh Hát bị sát hại, Minh ghen tuông và có đe dọa sẽ cho chị P biết.
Thời điểm chị P khai nhận nội dung trên là khoảng 23 h ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Ngay lập tức, Đại tá Nguyễn Văn Huệ đã chỉ đạo một tổ công tác vào ngay quê của Minh phối hợp với công an huyện Cẩm Thủy bắt giữ đối tượng.
Trong đêm di lý về Bắc Ninh để điều tra xử lý theo quy định.
Như vậy, sau gần 24 giờ với một đêm thức trắng, lực lượng công an Bắc Ninh đã bắt giữ và dẫn giải đối tượng về an toàn.
Qua tìm hiểu được biết, trong suốt 7 năm ở Bắc Ninh, Minh đã làm nhiều công việc như công nhân, lái xe taxi, lái xe tải.
Thuê nhà mẹ đẻ của chị P nên quan hệ với người phụ nữ này.
Đặc biệt từ năm 2018, khi P ly hôn chồng quay về nhà mẹ đẻ sinh sống.
Thì hai người gần như công khai mối quan hệ, thường xuyên ăn ở với nhau.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, do công việc khó khăn nên Minh lại về quê tại Thanh Hóa nhưng vẫn liên lạc với chị P.
Do nghi ngờ chị có quan hệ với người đàn ông khác, khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 9 năm 2022.
Minh đi xe Way Alpha biển kiểm soát 30X1 3992 từ quê ra khu vực cầu Chùa Dận.
Tìm gặp chị P nhưng không thấy.
Vì chị P nói với Minh là đi Hà Nội. Do nghi ngờ nên Minh đã lùng đi tìm.
Đến gần 19 giờ thì phát hiện anh Hát đón chị P tại điểm đón xe buýt gần cầu Chùa Dận.
Nên tức giận bám theo về nhà và ghi nhớ biển số xe mô tô của anh Hát.
Khi anh Hát đi đến đầu ngõ nhà chị P thì dừng lại, P về nhà anh Hát cũng đi về.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, Minh đi về nhà chị P ngủ.
Biết anh Hát thường xuyên mua thực phẩm tại chợ Tháp vào sáng sớm.
Nên 4 giờ 30 ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Minh lấy con dao loại gọt hoa quả cho vào túi quần bên phải.
Đi xe máy từ khu phố Thượng Đình Bảng qua cầu Chùa Dận, hướng về cầu Tháp, Châu Khê.
Khoảng 5 giờ Minh đỗ xe ở cầu tháp tại vị trí.
Đầu đường rẽ vào chợ Tháp để đợi anh Hát đến mua rau về nấu ăn sáng.
Khoảng 5 giờ cùng ngày, anh Hát đi xe máy từ xưởng sản xuất sắt.
Đến chợ khu phố Song Tháp để mua thực phẩm về nấu ăn như mọi ngày.
Sau khi mua rau, thịt và các thực phẩm khác, anh Hát quay về.
Trong lúc nạn nhân mua hàng, Minh đi theo.
Xác định đúng biển số xe của anh Hát nên Minh đi bộ ra lấy xe máy.
Đi về hướng cầu chùa Dận Đợi.
Khoảng 5 giờ 20 anh Hát mua thực phẩm xong quay về thì bị Minh tấn công.
Anh Hát điều khiển xe mô tô đi được khoảng 500 mét thì gục ngã.
Sau đó được phát hiện đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua đấu tranh khai thác, Phạm Văn Minh đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo lời khai của Minh thì hắn rất yêu chị P.
Hai bên đã có quá trình dài 7 năm, từ 2015 tìm hiểu và quan hệ tình cảm với nhau.
Sau khi chị P ly hôn, Minh đã nhiều lần đề nghị hai người kết hôn.
Nhưng chị P cứ lần lữa không đồng ý và có biểu hiện quan hệ với người đàn ông khác nên Minh ghen.
Chính vì vậy, sau khi phát hiện chính xác chị P có quan hệ với anh Hát.
Minh đã lên kế hoạch sát hại anh Hát để trả thù.
Theo lời khai của Minh thì sau khi gây án, hắn quay về Thanh Hóa để thắp hương cho gia đình.
Sau đó ngủ một giấc ngon rồi dự định sẽ quay về Bắc Ninh đầu thú.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.